Đặc biệt là trong các ngày lễ Tết.
Tuy nhiên, trong thực tế đã ghi nhận không ít những vụ cháy xảy ra mà nguyên nhân chính là do việc thắp hương thờ cúng.
Đốt vàng mã gây ra, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Việc tăng cường công tác phòng ngừa nguy cơ cháy nổ tại các di tích, cơ sở văn hóa tâm linh thời điểm này là đặc biệt cần thiết.
Khi mà Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Nội dung cụ thể sẽ có trong tiểu mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy, tai nạn sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Vào khoảng 16 h ngày 5 tháng 1, xe cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước.
Chở theo nhiều cán bộ chiến sĩ đi làm nhiệm vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khi đến đoạn đường thuộc huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Thì bất ngờ gặp nạn.
Khiến xe bị lật, hai chiến sĩ là Thiếu úy Ngô Quang Sang và binh nhất Ngô Kiết Tường đã hy sinh.

Lan nhanh và bùng phát dữ dội. Công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy kịp thời có mặt tại hiện trường triển khai lực lượng phương tiện tiến hành chữa cháy. Rất may không xảy ra thương vong về người, nhưng đám cháy đã gây thiệt hại lớn về tài sản.
Ngày 2 tháng 1, người dân phát hiện khói lửa bùng phát tại khu vực tầng trệt căn nhà 4 tầng kinh doanh mây che đan nằm trong.
Hẻm 145 đường Trần Bá Giao, phường 5, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Thời điểm xảy ra cháy, trong căn nhà có hai người mắc kẹt kêu cứu.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp và Bình Thạnh đã nhanh chóng đến hiện trường.
Cùng phối hợp dập lửa, ngăn không cho cháy lan.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Cứu được hai người đang mắc kẹt trong căn nhà ra ngoài an toàn.
Vào thời điểm cuối năm, ngày đầu xuân.
Năm mới, lượng người dân đi lễ rất lớn, do đó hoạt động thắp hương, đốt vàng mã tăng cao.
Và chỉ cần một sơ suất nhỏ là có thể gây ra cháy lớn.
Những vụ cháy đình, đền chùa luôn để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Bởi đây đều là các công trình có ý nghĩa về giá trị lịch sử, văn hóa.
Chính vì vậy, mỗi vụ cháy đều để lại những bài học đắt giá.
Với ban quản lý, với lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở và với mỗi người dân.
Tây Hồ, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Theo ban quản lý di tích, vào dịp lễ Tết cao điểm.
Lượng người tập trung lễ bái tại đây khoảng gần 10.000 người.
Xác định nguy cơ cháy nổ thường trực.
Ban quản lý di tích Phủ Tây Hồ cũng đã chủ động các biện pháp phòng ngừa.
Yêu cầu người dân không thắp hương trong đền.
Trang bị phương tiện chữa cháy để có thể chủ động xử lý khi có sự cố xảy ra.
Hệ thống báo cháy cũng đã được lắp đặt và thường xuyên tiến hành.
Kiểm tra, bảo đảm tình trạng hoạt động. Hệ thống báo cháy chúng ta được trang bị đây là rất hiệu quả. Ở đây là báo cháy có địa chỉ, ở đây là các khu vực có nguy hiểm và cháy nổ ở trong cái phủ của chúng ta là đều có các đầu báo cháy. Thế trong cái khi mà xảy ra sự cố thì các bác có thể là người thường trực phát hiện được ra ngay đang xảy ra sự cố ở vị trí nào, là sẽ chủ động để xử lý ngay cái tình huống được nhanh nhất. Nhưng mà trong cái quá trình.
Thường xuyên là lau chùi và kiểm tra kể cả hệ thống điện hoặc tất cả những cái có liên quan.
Khu vực hóa vàng, một trong những nơi tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao nhất.
Tại các di tích đền chùa.
Mặc dù đã được bố trí ở một vị trí riêng biệt.
Tuy nhiên, qua công tác giả soát kiểm tra.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng yêu cầu ban quản lý cắt cử người trông coi.
Thường xuyên ở khu vực này, kịp thời nhắc nhở khi người dân không tuân thủ đúng vị trí hóa vàng.
Hạn chế đến mức thấp nhất.
Những nguyên nhân có thể trực tiếp dẫn đến cháy nổ.

tại các di tích đình chùa các cơ sở thờ tự người dân cũng cần tuân thủ các quy định bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đã được đặt ra

Hy vọng rằng với sự nỗ lực trong công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn từ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Sẽ có những chuyển biến rõ nét trong ý thức của người dân.
Đối với việc chấp hành các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là việc thắp hương thờ cúng, đốt vàng mã vào mỗi dịp Tết Nguyên đán, lễ hội đầu năm.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.